Khu vực Trung Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai vẫn còn lác đác những cơn mưa rào rải rác và có nơi có rông, tập trung chính tại các tỉnh Trung Trung Bộ, các nơi khác phổ biến có mưa vài nơi.
nhiệt độ tại hai quần đảo hoàng sa và trường sa không quá hai mươi chín độ
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong chiều tối và đêm nay dự báo có thể vẫn có mưa rào rải rác và có nơi có dông tại khu vực Nam Tây Nguyên và Nam Bộ. Tuy nhiên, lượng mưa không nhiều và kết thúc.
Ban ngày trời vẫn có nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Đông có nơi cao hơn. Trên biển, gió Đông Bắc tại khu vực Vịnh Bắc Bộ, Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa ở mức cấp 5, có lúc cấp 6 trong ngày mai. Khu vực giữa và Nam Biển Đông, gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5, có mưa vài nơi. Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 29 độ. Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 15 đến 21 độ.